Chàm sữa là bệnh phổ biến ở trẻ nhỏ, thường hay gặp ở trẻ sơ sinh.
Theo thống kê, có khoảng 20% trẻ em sinh ra bị mắc chàm sữa với đặc điểm da của trẻ khô.
Bong vảy ở đầu, trán, mặt và nổi bật nhất là hai bên má.
Bệnh thường nặng lên vào mùa đông khi thời tiết khô hành.
Chàm sữa hay lác sữa là dạng chàm thể trạng ở trẻ từ 2 tháng tuổi đến 2 tuổi.
Có đặc tính là bệnh viêm da mạng tính, với đặc trưng bởi ba triệu chứng chính là khô da.
Đỏ da và ngứa nhiều. Bệnh thường khởi phát từ lúc trẻ từ 2 đến 3 tháng tuổi.
Đặc trưng là các đám mụn nước trên nền da đỏ vùng hai má, trán và cằm.
Trẻ cào gãi nhiều do ngứa khiến tổn thương chảy dịch nhiều.
Bệnh nhân bị ngứa và gãi gây nên vòng bệnh lý ngứa gãi.
Làm cho bệnh nặng hơn và có nguy cơ bị bội nhiễm vi trùng.
Có nhiều nguyên nhân gây nên bệnh chàm sữa, trong đó yếu tố di truyền chiếm đến 60%.
Người bị viêm da cơ địa có con cũng bị bệnh này.
Nếu cả bố mẹ đều bị viêm da cơ địa thì có tới 80% con bị bệnh.
Trẻ có cơ địa dị ứng sẽ có nguy cơ mắc các bệnh hen phế quản.
Viêm mũi dị ứng, có tới 35% trẻ viêm da cơ địa có biểu hiện hen trong cuộc đời.
Trẻ mắc chàm sữa có hàng rào bảo vệ da bị tổn thương.
Các tác nhân bên ngoài dễ dàng xâm nhập vào trong gây viêm da, kích ứng da.
Nước trong da thoát ra ngoài quá mức gây khô da.
Hậu quả sẽ xuất hiện các triệu chứng bệnh như khô da, ngứa, đỏ.
Khởi đầu của bệnh chàm sữa là các nốt mẩn đỏ trên da ở hai bên gò má.
Đi kèm ngứa bong vẩy, mụn nước, có thể xuất hiện ở các vị trí như má, trán và cằm.
Sau đó là đến tay, chân, lưng và bụng.
Tình trạng này không lây nhiễm nhưng có khả năng tái phát nhiều lần, nhất là thời điểm thời tiết lạnh.
Ngoài ra, mẹ cũng có thể nhận biết chàm sữa ở trẻ qua những dấu hiệu sau.
Da mặt dày, tăng sắc tố, vùng mí mắt và gò má sạm, sờ có cảm giác thô, khô rát.
Mụn nước xuất hiện li ti từng hạt nhỏ, sau đó tập trung thành đám lớn, vỡ ra và chảy dịch gây ngứa, tróc vảy.
Khi nhận thấy những dấu hiệu chàm sữa, cha mẹ nên đưa trẻ đến cơ sở y tế chuyên khoa da liễu để khám và có biện pháp điều trị kịp thời.
Với mỗi mức độ của bệnh, bác sĩ sẽ có những loại thuốc đặc trị riêng cho trẻ.
Bố mẹ tránh tự ý dùng thuốc khi chưa có chỉ định của các bác sĩ hoặc dùng các loại lá dân gian để đắp lên da bé.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ về căn bệnh này và các phương pháp điều trị bệnh. Và ở chàm sữa, tức là giai đoạn chàm từ giai đoạn từ sơ sinh cho đến khoảng gần 2 tuổi cũng là một trong những giai đoạn của bệnh eczema hay là gọi là bệnh chàm. Tức là có thể khẳng định là bệnh chàm sữa chính là bệnh chàm liên quan đến cả tính chất cơ địa của người bệnh. Theo nghiên cứu thì
Ở trẻ nhỏ gặp rất nhiều ở những người, ở những gia đình mà có cả bố hoặc là cả mẹ đều bị liên quan đến các bệnh như là bệnh dị ứng. Bệnh dị ứng ở đây tức là bệnh dị ứng cơ địa liên quan đến bệnh hen suyễn hoặc là dị ứng như mày đay, dị ứng với thời tiết hoặc là những cái bệnh atopy khác.
Thì có khoảng là gần 80% trẻ em khi mà có trong gia đình mà có bố và mẹ bị những bệnh cơ địa như vậy thì đều có nguy cơ bị chàm sữa.
Và có khoảng theo thống kê thì có khoảng 73% trẻ em mà đã bị chàm sữa rồi thì có tiền sử gia đình là có bố hoặc mẹ là bị chàm.
Bệnh chàm ở trẻ em thì thường là cũng được chia ra làm các giai đoạn như là giai đoạn cấp tính, là bao gồm là các cái mảng đỏ da và mụn nước tập trung nhiều ở vùng trán, vùng má và quanh miệng, thậm chí là có thể bị ở da đầu.
Và nếu như mà tiến triển nhiều hơn nữa thì trẻ có thể bị tổn thương liên quan đến tính chất là toàn cơ thể. Trẻ có thể bị chảy nước hoặc chảy dịch. Đấy là giai đoạn cấp tính.
Ngoài ra thì khi mà dẫn đến cái đoạn bán cấp, tức là có hiện tượng là nó đỡ phù nề hơn rồi, nó đỡ đỏ hơn rồi.
Có tính chất là dần dần các cái xu hướng là tổn thương mụn nước nó xẹp dần hơn.
Tuy nhiên dần dần nếu như ba mẹ mà không chăm sóc da cho con cẩn thận thì có thể diễn biến trở thành là bán cấp hoặc là mạn tính.
Tức là cái tổn thương da nó trở nên là dày hơn, đồng thời tổn thương da dày hơn, đồng thời là cái diện tích da cũng sẽ trở nên rộng hơn.
Và kèm theo tình trạng đó là lichen hóa, khi mà tổn thương da nó trở nên là dày, bì da ở trên trẻ nhỏ, kèm theo là da trở nên nhăn nheo hơn, rất là khô hơn rất là nhiều.
Thường là các bạn trẻ nhỏ, các bạn ấy gần như là bạn không có ý thức được là cái việc là các bạn ấy không nên gãi, gần như là các bạn sẽ không biết.
Và nếu như mà gia đình chúng ta, bố mẹ chúng ta không quan tâm đến trẻ, không lưu tâm đến cái việc là trẻ bị viêm da cơ địa như vậy, bị chàm sữa như vậy.
Thì rất dễ là hiện tượng là khi mà trẻ đang bị giai đoạn là mụn nước, chảy dịch, chảy tiết nhiều.
Thì rất là khi mà trẻ bị chà xát nhiều trên da có thể dẫn đến hiện tượng là có thể rất dễ bị nhiễm khuẩn.
Đầu tiên là nhiễm khuẩn do các loại vi khuẩn hoặc là virus.
Và đặc biệt là nhiễm khuẩn do tụ cầu vàng.
Và nếu như trường hợp mà tụ cầu vàng mà kháng với cả tất cả các loại kháng sinh khác.
Thì ngoài cái tổn thương trên da có thể bị lở, bị loét, trở nên bị sẹo, khó có thể phục hồi được.
Thì nguy cơ mà chúng ta cần phải lưu ý nhất đấy là trẻ có thể bị nhiễm trùng.
Tức là ở đây tôi muốn nói là không phải chỉ nhiễm trùng da mà còn là nhiễm trùng toàn thân.
Tức là trẻ có thể bị sốt, thậm chí có thể sốt cao, co giật nếu như mà ba mẹ không để ý đến con.
Khi trẻ bị mắc các bệnh về da, điển hình là bị chàm sữa.
Nhiều phụ huynh thường không tham khảo ý kiến các bác sĩ mà chữa trị cho con theo kinh nghiệm rỉ tai của người khác.
Tự ý mua thuốc về bôi cho bé mà không biết rằng.
Trên thị trường hiện có rất nhiều loại thuốc bôi da chứa corticoid, cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng.
Các thuốc chứa corticoid có thể ngăn chặn sự phát triển của bệnh.
Nhanh chóng làm lành các vết thương, giảm ngứa nhưng lại có các tác dụng phụ rất nguy hiểm.
Đặc biệt nếu dùng sai chỉ định, sai hướng dẫn sử dụng và lạm dụng thuốc. Đúng rồi, thực tế là tại phòng khám Da Liễu mà bác sĩ Oanh vẫn đang khám hàng ngày thì thật sự là khi mà bố mẹ đưa trẻ đến khám tại phòng khám da liễu gặp bác sĩ thì khi mà hỏi là bệnh nhân là bố mẹ đã bôi cho con, đã bôi hoặc thoa cho con thuốc gì hay chưa, thì thường là bệnh nhân sẽ mang đi một số loại thuốc, một số loại tiếp thuốc mà.
Tức là đã dùng ở nhà cho trẻ nhỏ. Một số ít trong số đó thì là tức là người bệnh đã đi khám ở tuyến trước rồi.
Nhưng tuy nhiên có rất nhiều trường hợp là bố mẹ tự đi mua thuốc ở ngoài nhà thuốc để bôi về cho con.
Thì cái đấy đa phần những thuốc bác sĩ Oanh thấy là đa phần là bố mẹ dùng corticoid cho con.
Cho trẻ nhỏ để bôi cho da khi mà da bị chàm sữa.
Thế thì có một cái lưu ý cho các bố mẹ đấy là đúng.
Ngoài việc là chúng ta chăm sóc da cho trẻ bằng cách là vệ sinh thân thể, chế độ ăn uống.
Và một cái quan trọng nhất đấy là chúng ta bôi thoa dưỡng ẩm da cho trẻ.
Thì khi mà trẻ đang bị bệnh.
Đặc biệt là đang bị tình trạng là nổi mẩn đỏ mụn nước.
Thì corticoid là thuốc rất có tác dụng, rất hiệu nghiệm và có tác dụng nhanh.
Giúp cho trẻ sau khi bôi thoa khoảng 2 đến 3 ngày thì đều có tính chất là giảm nhanh triệu chứng.
Thì có rất nhiều bố mẹ khi thấy là sau khi chúng ta bôi thuốc cho con.
Thì sau khi giảm nhanh triệu chứng như vậy thì lần sau con lại bị.
Thì chúng ta lại tự bôi như thế mà không theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Rất dễ bị tình trạng là trẻ bị suy thượng thận hoặc là bị những tác dụng phụ của corticoid.
Ở ngoài da, ví dụ như là bị tăng sắc tố hoặc là bị mất sắc tố.
Cái vùng da đấy gần như là chúng ta bị gọi là giãn mạch, đỏ da.
Người ta gọi là da bị nhiễm cọc.
Thế thì với trẻ nhỏ mà như vậy, da chúng ta cần phải lưu ý đấy là làn da của trẻ nhỏ.
Đặc biệt là trẻ sơ sinh là một làn da rất là mỏng manh.
Và khi chúng ta bôi thoa một cái gì đấy, chúng ta cần phải được sự tư vấn của bác sĩ.
Corticoid là thuốc tốt, tuy nhiên khi sử dụng corticoid thì cần phải được khuyến cáo.
Và được tư vấn điều trị.
Bởi bác sĩ chuyên ngành da liễu. Bởi nói là chung là danh pháp là corticoid thôi.
Nhưng thực tế là chúng ta có corticoid có nhiều hoạt chất khác nhau.
Nhiều nồng độ khác nhau.
Do đó, với trẻ nhỏ chúng ta chỉ có một số loại corticoid nhất định.
Với một cái hàm lượng thấp nhất định mà được bác sĩ kê toa hàng ngày.
Đồng thời là cũng giới hạn số lần bôi, giới hạn những ngày bôi.
Do đó chúng ta cần phải lưu ý là việc chúng ta bôi thoa.
Cần phải có sự chỉ định.
Và có cái sự tư vấn của bác sĩ để sao cho chúng ta tránh được cái hiện tượng là.
Trẻ bị gọi là da bị mẫn cảm với corticoid, da bị nhạy cảm, da bị đỏ, bị giãn mạch.
Hay nếu như chúng ta bôi thoa quá nhiều cho con trên một cái diện tích lớn.
Với một nồng độ lớn corticoid thì dẫn đến là hiện tình trạng là suy thượng thận.
Thì với những tình trạng như vậy thì gần như là rất khó có thể hồi phục.
và để lại di trứng sau này khi trẻ lớn lên